Không thể về nhìn mặt mẹ lần cuối vì đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Thiếu tá Nguyễn Văn Điền, cán bộ của tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm gạt đi nỗi đau buồn.
Nợ người mẹ đã khuất một nén nhang tiễn biệt để ở lại nơi tuyến đầu cùng đồng đội.
Tiếp tục cuộc chiến chống Covid.
Vì đặc thù công việc là phải ăn ở tập trung tại đơn vị nên hơn 3 tháng nay.
Thiếu tá Nguyễn Văn Điền, cán bộ của tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp Hcm không được về nhà.
Mới đây, mẹ đồng chí Điền bị tai biến trở nặng và chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Trong thời gian này, anh được gặp mẹ một lần trong bệnh viện.
Nhưng cuộc gặp chỉ diễn ra chớp nhoáng do tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Chưa kịp thăm lại thì anh nhận tin mẹ mất.
Lúc đó cảm giác là cảm thấy là vô cùng là hụt hẫng.
Và cảm thấy mình lúc mà mẹ cuối đời của mẹ, mà lúc mẹ trút hơi thở cuối cùng.
Mà mình không có mặt ở bên cạnh nữa.
Mẹ mình cảm thấy là mình cũng chưa làm tròn cái bổn phận của một người con.